Xin kính chào quý vị khán giả. Thưa quý vị, với ý đồ sử dụng vấn đề tôn giáo như một chiêu bài chính trị để chống phá Đảng, Nhà nước Việt Nam, các thế lực thù địch luôn tìm mọi cách để lôi kéo tín đồ, giáo dân nhằm tập hợp lực lượng, kích động nhân dân gây rối, làm mất ổn định an ninh chính trị. Mục đích cuối cùng là thay đổi thể chế chính trị, xóa bỏ chế độ xã hội chủ nghĩa và vai trò lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam. Không chỉ lợi dụng đức tin của tín đồ.
Rước tôn giáo tiến hành bên ngoài khu vực nhà thờ và việc kéo chuông phải tuân theo những quy định của chính quyền tỉnh, thành phố. Luật pháp Cộng hòa Bỉ quy định trách nhiệm hình sự đối với những giáo sĩ có hành vi và lời nói xúc phạm tới chính phủ, luật pháp sắc lệnh của nhà vua cũng như đối với các hoạt động của chính quyền. Còn tại Hoa Kỳ, hoạt động của các tổ chức tôn giáo được quản lý theo luật pháp các bang. Luật của các bang quy định về hoạt động tôn giáo có các điểm khác nhau về chi tiết, song nhìn chung đều dựa trên yêu cầu thống nhất trong toàn liên bang như các cơ quan chính quyền của bang trực tiếp thi hành các hoạt động giám sát của các tổ chức tôn giáo trên địa bàn hành chính của bang. Chỉ sau khi được chính quyền xem xét, đồng ý cho phép thành lập thì các tổ chức tôn giáo mới được phép hoạt động và có tư cách pháp nhân.
Ở Việt Nam, trong suốt quá trình lãnh đạo đất nước, Đảng Cộng sản Việt Nam đặc biệt quan tâm tới đời sống tôn giáo tín ngưỡng của nhân dân và bảo đảm tự do sinh hoạt tín ngưỡng, tôn giáo.
Đây là chủ trương nhất quán của Đảng, được nhà nước thể chế hóa trong hiến pháp, pháp luật.
Điều 24 Hiến pháp.
Năm 2013 quy định, mọi người có quyền tự do tín ngưỡng tôn giáo, theo hoặc không theo tôn giáo nào. Các tôn giáo đều bình đẳng trước pháp luật.
Điều 3 Luật Tín ngưỡng Tôn giáo năm 2016 quy định, nhà nước tôn trọng và bảo hộ quyền tự do tín ngưỡng, tôn giáo của mọi người, đảm bảo để các tôn giáo bình đẳng trước pháp luật.
Hiện nay, các chính sách pháp luật, tôn giáo của Việt Nam đã đi vào cuộc sống, được các giáo hội, chức sắc tín đồ tôn giáo hết sức đồng tình ủng hộ.

điều sáu luật tín ngưỡng tôn giáo năm hai nghìn mười sáu quy định mọi người có quyền tự do tín ngưỡng tôn giáo nào các tôn giáo đều bình đẳng trước pháp luật

điều tám luật tín ngưỡng tôn giáo năm hai nghìn mười sáu quy định mọi người có quyền tự do tín ngưỡng tôn giáo nào các tôn giáo đều bình đẳng trước pháp luật

điều mười luật tín ngưỡng tôn giáo năm hai nghìn mười sáu quy định mọi người có quyền tự do tín ngưỡng tôn giáo nào các tôn giáo đều bình đẳng trước pháp luật
điều chín luật tín ngưỡng tôn giáo năm hai nghìn mười sáu quy định mọi người có quyền tự do tín ngưỡng tôn giáo nào các tôn giáo đều bình đẳng trước pháp luật
điều mười luật tín ngưỡng tôn giáo năm hai nghìn mười sáu quy định mọi người có quyền tự do tín ngưỡng tôn giáo nào các tôn giáo đều bình đẳng trước pháp luật

Trong sự cố về môi trường biển ở miền Trung vào năm 2016, khi chính phủ đang quyết liệt chỉ đạo các ban ngành, chính quyền các địa phương nỗ lực khắc phục hậu quả.
Thì với vỏ bọc thể hiện lòng yêu nước, ý thức bảo vệ môi trường, một số linh mục thuộc giáo phận Vinh đã lôi kéo giáo dân biểu tình, gây rối.
Ngày 16 tháng 6 năm 2017, dưới sự dẫn dắt của Linh mục Nguyễn Thanh Tịnh, hơn 1.000 giáo dân tại giáo xứ Cồn Sẻ, xã Quảng Lộc.
Thị xã Ba Đồn, tỉnh Quảng Bình đã kéo về trụ sở gây áp lực với chính quyền xã, đòi quyền lợi sau sự cố môi trường biển.
Tương tự, hai chủ chăn là Linh Mục Đặng Hữu Nam và Nguyễn Đình Thục nhiều lần tổ chức lôi kéo giáo dân ở các giáo xứ Mạnh Yên, Cẩm Trường, Phú Sơn, Song Ngọc biểu tình, cao giọng công kích, bôi nhọ chính quyền.
Trong vụ gây rối ngày 19 tháng 3 năm 2017 tại xã Quỳnh Ngọc, huyện Quỳnh Lưu.
Tỉnh Nghệ An, hay chủ chăn này tiên phong đi đầu la hét, chửi bới và làm chỗ dựa về tinh thần cho những giáo dân quá khích.
Lợi dụng những vụ gây rối này, một số tổ chức truyền thông nước ngoài lại được dịp xuyên tạc, vu cáo về vấn đề tôn giáo ở Việt Nam.
Đặc biệt, nó gây bức xúc trong cộng đồng chức sắc của giáo hội Công giáo.
Người Kitô hữu là phải làm tròn bổn phận của cả.
Hai nước, nước trời và nước đời, tức là hai tư cách công dân.
Đối với công dân nước trời thì không nói, nhưng mà công dân nước đời thì người Kitô hữu phải tuân thủ pháp luật.
Sống đoàn kết với mọi anh chị em mình là đồng bào khác chủng tộc, khác tiếng nói, khác màu da và cả là khác tôn giáo và tín ngưỡng.
Phải sống đoàn kết để xây dựng.
Cái cuộc sống xã hội ở đời này nó được tốt đẹp.
Đạo Công giáo là nhằm cái tinh thần yêu thương, bác ái và phục vụ, và ai cũng có trách nhiệm đối với quê hương và đất nước.
Và đặc biệt là người Việt Nam chúng ta, bất kể tôn giáo nào đều có lòng yêu mến đất nước một cách thiết tha và sẵn sàng đóng góp mọi mặt cho quê hương mình.
Trong cái trường hợp có một vài linh mục gì như anh nói đó và trong.
Một vài cái trường hợp nào đó thì họ với làm việc đó với tư cách cá nhân của họ.
Họ cam kết cá nhân họ chứ không phải không được quyền cam kết giáo hội vào đó.
Việt Nam là một quốc gia đa tôn giáo và hơn 90% dân số Việt Nam có đời sống tín ngưỡng tôn giáo.
Đảng, Nhà nước ta đã công nhận 43 tổ chức thuộc 16 tôn giáo với khoảng 26 triệu tín đồ, 200.000 chức sắc, chức việc.
Và 29.000 cơ sở thờ tự, rất nhiều tín đồ tôn giáo hiện nay đã đứng trong hàng ngũ của Đảng.
Việt Nam là quốc gia được thế giới tín nhiệm, lựa chọn để tổ chức nhiều sự kiện tôn giáo quốc tế.
Nhà nước Việt Nam luôn tôn trọng và bảo hộ quyền tự do tín ngưỡng tôn giáo của mọi người.
Bảo đảm để các tôn giáo bình đẳng trước pháp luật.
Điều đó đã được quy định rõ trong hiến pháp và luật tín ngưỡng tôn giáo.
Đây là sự thật không thể chối cãi.
Chỉ có những kẻ mang tư tưởng cực đoan, thù địch với mưu đồ.
Chống phá đất nước mới cố tình phủ nhận hoặc không nhận ra điều này.
Từ thực tiễn lãnh đạo cách mạng, Đảng, Nhà nước ta có quan điểm nhất quán xuyên suốt.
Xác định rõ tín ngưỡng tôn giáo là nhu cầu tinh thần của nhân dân.
Và sẽ luôn đồng hành cùng dân tộc trong quá trình xây dựng, phát triển đất nước.
Đồng bào các tôn giáo là bộ phận của khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Thấm nhuần chủ trương này, mỗi chức sắc tôn giáo, các tín đồ, giáo dân cần kiên quyết đấu tranh.
Loại bỏ những luận điệu sai trái, thù địch, vu khống, xuyên tạc của các thế lực thù địch về tự do tôn giáo, tín ngưỡng ở Việt Nam.
Có như vậy, tư tưởng sống phúc âm trong lòng dân tộc mới thật sự trong sáng và trở lại đúng với giá trị của nó.
Chương trình Góc nhìn sự thật tuần này của chúng tôi đến đây cũng xin được kết thúc.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.